Và kính thưa quý vị, liên quan đến vụ việc một cô gái chưa rõ danh tính mất tích.
Sau khi nhảy cầu Bình Triệu 2 vào sáng nay ngày 16 tháng 5.
Lực lượng chức năng quận Bình Thạnh vẫn đang phối hợp với lực lượng cứu nạn cứu hộ.
Thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Hcm tổ chức tìm kiếm.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 8 giờ 40 phút cùng ngày.
Nhiều người khi lưu thông qua cầu Bình Triệu 2 thuộc phường Hiệp Bình Chánh, tp Thủ Đức.
Thì phát hiện một cô gái trẻ chưa rõ danh tính đi bộ trên cầu với biểu hiện không bình thường.
Sau đó, cô gái này bất ngờ để lại đôi dép rồi leo qua lan can nhảy xuống sông Sài Gòn.
Phát hiện vụ việc, người đi đường hô hoáng và tìm cách ứng cứu nhưng người phụ nữ đã mất tích.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng công an quận Bình Thạnh đã phối hợp với lực lượng cứu nạn cứu hộ.
Thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm có mặt tổ chức tìm kiếm nạn nhân.